Việc áp dụng án lệ trong hoạt động tố tụng được coi như một nguồn luật bổ sung khoảng trống pháp luật.
Khi văn bản pháp luật chưa điều chỉnh kịp thời.
Việc áp dụng án lệ trong xét xử là một bước tiến dài trong hoạt động tư pháp của nước ta.
Tuy nhiên, thực tế của công tác này còn nhiều khó khăn.
Án lệ là những bản án quyết định của tòa án khi giải quyết các vụ việc cụ thể.
Được thừa nhận có chứa đựng khuôn mẫu để giải quyết các vụ việc tương tự.
Hiện án lệ được chia làm hai giai đoạn.
Tháng 4 năm 2016, Tòa án Nhân dân tối cao đã công bố 6 án lệ trên cổng thông tin điện tử của tòa.
Và hệ thống tòa án nhân dân các cấp để áp dụng trong quá trình xét xử.
Theo Tòa án Nhân dân tối cao, hiện đã có một số tòa án áp dụng án lệ số 4 trong công tác xét xử của mình.
Song chỉ mang tính chất tham khảo, chưa đưa vào bán.
Án. Dư luận thì cho rằng là cái án lệ số 04 là một cái án lệ rất là điển hình và đã giúp cho các cái.
Án ở địa phương giải quyết được rất nhiều các cái vụ việc mà từ trước đến nay gần như là bị tồn đọng. Có hỏi rằng là thế thì.
mà từ trước đến nay là gần như là bị tổ động

và các anh huyện dẫn các anh có đưa vào bản án không
thì nhận được câu hỏi trả lời là

Theo Viện Kiểm sát, hiện nay, nhận thức về án lệ đối với người tiến hành tố tụng nói chung.
Và các kiểm sát viên còn chưa thực sự sâu sắc.
Do đó, để các án lệ thực sự được áp dụng sâu rộng trong công tác tố tụng.
Việc xây dựng án lệ cần có sự tham gia phối hợp giữa kiểm sát viên, thẩm phán.
Điều tra viên trong quá trình giải quyết các vụ án.
Đặc biệt là những vụ án đặc thù có khả năng được chọn.